xin mời quý vị cùng đến với phần thông tin cập nhật số ca mắc covid mười chín mới nhất trưa nay
Và tiến tới phục hồi kinh tế, đưa cuộc sống bình thường mới sớm quay trở lại. Và bây giờ, xin mời quý vị cùng đến với phần thông tin cập nhật số ca mắc COVID-19 mới nhất trưa nay. Ca dương tính với SARS-CoV-2 mới được ghi nhận trên địa bàn thành phố từ 6 giờ đến 12 giờ trưa nay ở quận Long Biên.
Thuộc chùm liên quan đến thành phố Hồ Chí Minh và đã được cách ly.
Bệnh nhân là VQT, nam sinh năm 1978, ngõ 154 Bắc Cầu, Ngọc Thụy, Long Biên.
Bệnh nhân đi công tác tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 20 tháng 9 đến ngày 27 tháng 9.
Trước khi về được làm xét nghiệm âm tính. Đêm ngày.
29 tháng 9, bệnh nhân về Hà Nội bằng xe riêng và tự cách ly tại nhà.
Ngày 30 tháng 9, bệnh nhân đến bệnh viện Medlatec để làm xét nghiệm, kết quả dương tính.
Tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận 3.981 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó, số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.608 ca.
Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.373.
Liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hà Nội ghi nhận 2 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Đều ở quận Hoàn Kiếm.
Một người nhà chăm bệnh nhân tại khoa ung bướu, tầng 8 nhà D.
Một người bán và giao cơm tại khu vực cổng bệnh viện.
Đã lấy 1.443 mẫu người nhà, nhân viên tòa nhà D.
Xét nghiệm, đã có 1.433 mẫu có kết quả âm tính.
Ba tỉnh đã xác định ca dương tính liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Hà Tĩnh một người, đưa bố đến khám tại tầng 8 nhà D.
Nam Định 3 ca liên quan đến người nhà đi chăm sóc bố tại tầng 7 nhà D.
Hưng Yên 1 ca là bệnh nhân nằm điều trị tại tầng 8 nhà D đã ra viện.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội tiếp tục khuyến cáo bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Đã từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9 năm 2021, cần liên hệ với trạm y tế gần nhất.
Hoặc gọi điện đến đường dây nóng phòng chống dịch để được tư vấn hỗ trợ về phòng chống dịch COVID-19.
với số điện thoại chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm hoặc chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm
Hôm nay ngày 1 tháng 10, nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã nới lỏng giãn cách xã hội.
Nhưng vẫn kiểm soát gắt gao việc đi lại liên tỉnh, nên người dân hầu hết vẫn phải tỉnh nào ở tỉnh đó.
Có nơi dân không được đi liên huyện.
Tại An Giang, từ ngày 7 tháng 9, toàn tỉnh đã giãn cách theo chỉ thị 15 và đến nay nhiều nơi trong tỉnh đã kiểm soát được dịch.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang cho hay.
Địa phương sẽ tiếp tục thực hiện chỉ thị 15 toàn tỉnh để tập trung dập các ổ dịch mới nổi tại các huyện củ lao.
Cùng với đó, những người ở nơi khác về tỉnh An Giang phải chứng minh đất tiêm đủ hai liều vaccine sau 14 ngày.
Và có xét nghiệm rt pcr âm tính trong vòng 72 giờ và phải cách ly y tế tại nhà trong vòng 7 ngày.
Các trường hợp khác trở về kể cả đã tiêm một liều vaccine có PCR âm tính, phải cách ly tập trung 14 ngày và tự chịu chi phí cách ly, xét nghiệm.
Mặc dù có nhiều nơi ở đồng bằng sông Cửu Long đã thực hiện chỉ thị 19, nhưng các hoạt động vận tải hành khách.
Đặc biệt là vận tải hành khách liên tỉnh vẫn án binh bất động.
Tỉnh Kiên Giang, nhiều địa phương mặc dù đã được chuyển sang thực hiện chỉ thị 19 thay vì chỉ thị 15 như trước đó.
nhưng những người dân ở tỉnh này vẫn chứng minh đất tiêm
Chưa được phép đi liên huyện.
Người dân muốn đi liên huyện phải xin giấy đi đường xác định điểm đi, điểm đến, có xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Lý do là bởi theo ông Nguyễn Lưu Trung, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Kiên Giang, giãn cách theo chỉ thị 19.
Tức là nguy cơ dịch bệnh vẫn còn.
Người dân cần phải tiếp tục hạn chế ra đường, chỉ đi lại khi thật sự cần thiết.
Tương tự tại nhiều huyện của Vĩnh Long cũng quyết định hạ mức giãn cách từ chỉ thị 15 xuống mức chỉ thị 19.
Vậy nhưng ubnd tỉnh Vĩnh Long vẫn tạm dừng hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Và giao các địa phương, sở ngành kiểm soát chặt người ra vào tỉnh và các phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Thương lái thu mua nông sản, những người đi khám chữa bệnh ngoài tỉnh trở về cũng được kiểm soát chặt.
Tất cả người dân không được di chuyển ra vào tỉnh, trừ trường hợp được cho phép của Chủ tịch ubnd tỉnh.
Hoặc người được chủ tịch tỉnh phân công, đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp cách ly y tế.
Đối với người từ các tỉnh thành có dịch vào Vĩnh Long, học sinh toàn tỉnh vẫn tiếp tục học trực tuyến.
Trước tình hình người dân các tỉnh miền Tây tự ý về quê, có nguy cơ gây phức tạp tình hình dịch bệnh.
Theo thông tin từ Thượng tá Trần Thanh Giang, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh.
Hiện nay đã có chủ trương đưa đón những người dân có nhu cầu về miền Tây bằng xe khác.
Theo đó, người dân sẽ được đưa về quê bằng xe khách, xe máy cá nhân của họ sẽ được vận chuyển bằng xe tải.
Vào sáng cùng ngày, lực lượng chức năng bắt đầu yêu cầu bà con tập hợp theo từng tỉnh, thành phố để được đưa về quê.
Theo thống kê, người dân có nhu cầu trở về 13 địa phương.
Trước đó, ngày 30 tháng 9, tp hcm gỡ bỏ các chốt chặn nội đô.
Hàng nghìn người từ thành phố Hồ Chí Minh chạy xe máy chở theo đồ đạc lỉnh kỉnh về quê miền Tây.
Khi đến khu vực giáp cửa ngõ tỉnh Long An, họ bị lực lượng chức năng trả lại.
Lực lượng chức năng tuyên truyền yêu cầu người dân quay về nơi cư trú.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn cố bám trụ, chờ được thông qua để về quê.
Chính quyền địa phương đã cử lực lượng ổn định tình hình, phát nước, thức ăn cho người dân.
Đêm qua, hàng trăm người vào vật tại chốt chặn.
Nhiều người đã trả phòng trọ hết tiền nên không biết phải đi đâu.
Đến gần 7 giờ sáng ngày 1 tháng 10, lực lượng chức năng đề nghị.
Người dân đã có mặt tại chốt tập trung, đứng phân theo từng tỉnh thành để có thể lên phương án đưa về quê.
Công an trắng đêm thuyết phục người dân không tự ý về quê, chờ địa phương lên kế hoạch đón.
Từ chiều tối ngày 30 tháng 9, hàng trăm người dân chở nhau trên xe máy.
Cùng với lỉnh kỉnh đồ đạc dọc tuyến quốc lộ 1 thẳng hướng miền Tây.
Tuy nhiên, khi dòng xe di chuyển đến chốt kiểm soát thuộc địa phận thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh.
Thì bị lực lượng chức năng chốt chặn khuyên quay đổi xe.
Hàng trăm người ùn ứ tại chốt, trong đó có cả trẻ em cũng thức suốt đêm trên đường.
Đến khoảng giờ 30 phút, lực lượng chức năng phát phiếu cho người dân.
Đề nghị mỗi người điền đầy đủ thông tin, quê quán để có thể liên hệ với các tỉnh thành hỗ trợ đưa người dân về quê.
Sau khi thống kê sơ bộ, một cán bộ tại chốt thông báo.
Đã liên hệ được với tỉnh Trà Vinh 29 trường hợp, Bạc Liêu 36 trường hợp, Cà Mau 37 trường hợp, Sóc Trăng 52 trường hợp.
Mời bà con về điểm thành phố đã bố trí để nghỉ tạm, sẽ có phương án đón bà con sớm nhất.
Cán bộ công an tại chốt liên tục nhắc nhở người dân giữ trật tự, im lặng nghỉ ngơi và chờ đợi.
Không làm ảnh hưởng đến sức khỏe của rất nhiều trẻ nhỏ đang ngủ vật vờ trên đường.
Đến khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày 1 tháng 10, cảnh sát cơ động được điều động bổ sung đến giữ trật tự.
Đồng thời tăng cường rào chắn, lúc này nhiều người dân bắt đầu quay đầu xe đi hướng khác.
Số còn lại khoảng vài trăm người vẫn quyết định chờ đợi tại chốt.
Ngành y tế đang tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 để bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Tỷ lệ dương tính qua test nhanh tại vùng đỏ, vùng cam hiện chỉ còn 0,2%.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm vào tối ngày 30 tháng 9 cho biết.
Toàn thành phố đã có 385.242 trường hợp mắc covid mười chín được Bộ Y tế công bố.
Hiện nay đang cách ly điều trị tại nhà 30 769 người.
Số ca đang cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung là 19 người.
Trong ngày 29 tháng 9, trên địa bàn thành phố tiếp tục ghi nhận mức độ giảm sâu.
Của ca bệnh tử vong vì covid mười chín với 106 trường hợp.
Ngày 28 tháng 9 là 113 trường hợp.
Đến nay, thành phố đã có hơn 201 người được điều trị khỏi bệnh xuất viện.
Bên cạnh việc đẩy mạnh chiến dịch tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Ngành y tế thành phố đang tiếp tục thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Với mục tiêu sớm bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Thành phố có hơn 2,3 triệu hộ dân, trong đó gần 400.000 hộ thuộc vùng đỏ.
Hơn 175 hộ thuộc vùng cam.
Đến nay, ngành y tế đã hoàn tất đợt xét nghiệm với 3 vòng lấy mẫu tại vùng đỏ và cam.
Tỷ lệ xét nghiệm dương tính vòng 1 là 0,3.
Vòng 2 và 3 giảm xuống còn 0,2% bệnh nhân dương tính trên tổng số mẫu được lấy.
Việc nới lỏng giãn cách, mở cửa phát triển kinh tế xã hội trong tình hình dịch bệnh.
Vẫn còn phức tạp như hiện nay là thách thức không nhỏ đối với tp hcm.
Để thực sự kiểm soát được dịch bệnh, lộ trình nới lỏng dần thành công.
Bên cạnh những nỗ lực của các cấp các ngành.
Thì ý thức của mỗi người dân trong công tác phòng chống dịch là rất quan trọng.
Vì vậy, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố khuyến cáo cộng đồng.
Cần phải tuân thủ tuyệt đối các bộ tiêu chí an toàn trong tình hình mới.
Để bảo vệ cho sức khỏe bản thân, gia đình, tạo điều kiện an toàn cho cả xã hội.
Theo thông điệp 5K cộng vaccine.
Đến nay, Việt Nam đã tiếp cận khoảng 60 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 các loại.
Nhận nhiều trang thiết bị y tế từ cộng đồng quốc tế, kiều bào.
Với hình thức tặng, viện trợ hay nhượng lại.
Trong chuyến công du của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đến Cuba và Mỹ.
Từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 9.
Bên cạnh 1,05 triệu liều vaccine Abdala của Cuba được chuyển về nước theo chương cơ.
Các nước đối tác còn cam kết viện trợ và cung cấp 1,5 triệu liều vaccine cho Việt Nam.
Nhiều đối tác và kiều bào tại Mỹ đã hỗ trợ vật phẩm y tế trị giá 8,8 triệu đô la.
Ngày 27 tháng 9, Bộ Ngoại giao đã tiếp nhận 2,6 triệu liều vaccine AstraZeneca.
phòng covid mười chín do chính phủ Đức viện trợ cho Việt Nam.
Cùng với hơn 850 liều hỗ trợ qua cơ chế Covax.
Nâng tổng số vaccine Đức hỗ trợ Việt Nam đến nay là 3,45 triệu liều AstraZeneca.
Thể hiện tinh thần đoàn kết gắn bó với nhân dân Việt Nam.
Nhật Bản đã viện trợ 3,58 triệu liều vaccine.
Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA tặng 1.600 hộp lạnh bảo quản vaccine cho Việt Nam.
Và khẩn cấp mua máy ecmo, máy thở cho tp hcm.
Mỹ viện trợ Việt Nam 6 triệu liều vaccine.
Ấn Độ tặng 100 tấn oxy y tế lỏng và 300 máy tạo oxy.
Việt Nam là một trong những đối tác ưu tiên nhận 1,6 triệu liều vaccine của Ý.
Mỹ và Ý cũng hỗ trợ lượng vaccine lớn cho Việt Nam qua cơ chế Covax.
Bên cạnh đó, Úc hỗ trợ 1,5 triệu liều vaccine.
Hộp an toàn trong sử dụng tiêm chủng covid mười chín.
Viện trợ 8,3 triệu đô la mua tủ lạnh bảo quản vaccine công suất lớn.
Tại các buổi lễ trao vaccine viện trợ cho Việt Nam.
Đại diện các nước đối tác rất trân trọng nhắc tới việc chính phủ Việt Nam.
Đã tặng khẩu trang ngay từ khi đại dịch bùng phát ở các nước.
Đồng thời cam kết sẽ tiếp tục sát cánh với Việt Nam.
Trong giải quyết các thách thức của đại dịch covid mười chín.
Cùng với đó, Trung Quốc cũng cam kết viện trợ 5,7 triệu liều vaccine.
Cùng nhiều trang thiết bị vật tư y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Ngoài ra thì bốn bang của Đức đang vận động hỗ trợ Việt Nam khoảng 1 triệu kit xét nghiệm.
Theo Bộ Y tế, từ tháng 10 đến tháng 12 năm nay.
Việt Nam sẽ tiếp nhận số lượng vaccine covid mười chín nhiều hơn so với thời gian trước đây.
Trong bối cảnh khan hiếm vaccine trên toàn cầu.
Những nghĩa cử cao đẹp của bạn bè, đối tác quốc tế.
Dành cho Việt Nam để phòng chống dịch covid mười chín là điều rất quý.
Đến nay, Việt Nam đã tiếp cận khoảng 60 triệu liều vaccine AstraZeneca, Moderna.
Verocell, Pfizer, Sputnik V, Abdala với hình thức tặng, viện trợ và nhường lại.
Do không biết ông Dương có bệnh tâm thần.
Nữ nhân viên siêu thị cố gắng khuyên ông đeo khẩu trang phòng dịch.
Không ngờ cô lại bị đánh đập dã man, hai mắt không ngừng chảy máu.
Sự việc xảy ra ở thị trấn Cao Thụ, huyện Bình Đông, Đài Loan.
Một nữ nhân viên vì cố gắng thuyết phục khách hàng đeo khẩu trang khi giao dịch.
Đã bị khách hàng đánh chảy máu mắt, có khả năng bị mù.
Theo thông tin đăng tải, nam hành khách này hỏi Dương, 50 tuổi.
Ông Dương đã mắc bệnh tâm thần không rõ nguyên nhân cách đây hơn 10 năm.
Và được gia đình đưa đến bệnh viện điều trị.
Sau thời gian điều trị, ông Dương được đưa về nhà và uống thuốc định kỳ.
Nên tình trạng dần ổn định.
Tuy nhiên thời gian này do không uống thuốc đầy đủ, bệnh tình ông Dương đã trở nặng hơn.
Thời điểm vụ việc xảy ra, do không quen biết ông Dương, không biết bệnh tình.
Nên nữ nhân viên cố gắng thuyết phục ông Dương đeo khẩu trang theo đúng quy định phòng chống dịch.
Nạn nhân không nghĩ rằng cô lại bị khách hàng này đánh đập dã man, hai mắt không ngừng chảy máu.
Mặc dù được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhanh chóng.
Nhưng tình trạng của nữ nhân viên vẫn không được cải thiện nhiều.
Nhiều ý kiến cho rằng sự việc này xảy ra phần lớn là do chính quyền.
Và hiện nay lãnh đạo địa phương đã lên tiếng nhận sai và đang có hướng chỉ đạo xử lý.
Mới đây, Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam 8 bị can.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, những người này liên quan đến đường dây làm thẻ nhận diện phương tiện ưu tiên hoạt động trên mã QR.
Cụ thể, trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Các xe muốn lưu thông phải có mã qr do Cục Giao thông Đường bộ cấp.
Các mã này chỉ được cấp cho các xe thành viên của hợp tác xã hoặc công ty, doanh nghiệp.
Tuy nhiên, một nhóm nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu ô tô miền Nam.
Và hợp tác xã An Khang đã móc nối với chuyên viên Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Cấp mã qr trái quy định.
Nhà chức trách cho rằng nhóm này lợi dụng thiếu hiểu biết của người dân.
Về quy trình thủ tục xin cấp mã qr.
Yêu cầu người được cấp mã qr phải đóng phí cho cơ quan có thẩm quyền.
Toàn bộ giao dịch được thực hiện qua mạng xã hội.
Mới đây, ca sĩ Mạnh Quỳnh là một bài thơ giải bày nỗi lòng.
Sự tiếc thương của mình dành cho người bạn, người tình sân khấu.
Mà anh vô cùng trân trọng, Phi Nhung.
Mạnh Quỳnh đau xót cho biết, anh đã không còn nước mắt để khóc Phi Nhung.
Cụ thể, nam ca sĩ chia sẻ.
Ngủ ngon nha Nhung, đừng phiền lụy thêm trên cõi đời này nữa.
Nợ kiếp nhân sinh Nhung đã trả xong rồi.
Hãy về xung họp cùng mẹ và những người thân yêu của Nhung.
Nơi cõi vĩnh hằng.
Xin lỗi Nhung, Quỳnh đã không còn nước mắt để khóc tiễn Nhung đi.
Lời Nhung hứa khi mình về già.
Quỳnh ngồi xe lăn nhưng đẩy Quỳnh đi hát phục vụ khán giả.
Cho chọn một đời cống hiến nghệ thuật.
Cho người Việt Nam của mình.
Giờ Nhung thất hứa rồi.
Nhưng thôi, Quỳnh không trách Nhung đâu.
Nhung đã sống quá trọn vẹn một kiếp người rồi.
Mai mốt đi hát ở đâu, khán giả hỏi thăm Nhung.
Thì Quỳnh sẽ kể Nhung nghe.
Còn những gì mình chưa nói hay nợ nhau.
Thì để kiếp sau trả nha.
Đi bình an nhé.
Khi nào rảnh rỗi có gì vui buồn kể Quỳnh nghe nha.
Phi Nhung và Mạnh Quỳnh.
Được xem là hiện tượng hát đôi thành công.
Và ăn ý nhất của dòng nhạc trữ tình quê hương.
Mạnh Quỳnh từng chia sẻ Phi Nhung là người bạn.
Thân thiết ngoài đời của anh.
Là bạn diễn, người tình sân khấu mà anh luôn trân trọng.
Chính Phi Nhung là người mai mối.
Se duyên cho Mạnh Quỳnh với người vợ hiện tại.
Vì vậy, vợ của Mạnh Quỳnh.
Rất hiểu về mối quan hệ giữa Mạnh Quỳnh, Phi Nhung.
Không bao giờ ghen khi hai người hát chung với nhau.
Và có những cử chỉ quá thân mật trên sân khấu.
Phi Nhung từng kể.
Lúc Mạnh Quỳnh cưới vợ.
Vì vui quá nên uống say.
Nhưng không quên hỏi vợ xem có cho hát chung với Phi Nhung hay không.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.